Trong tình huống hai xe máy va chạm khiến nhiều người bị thương, đoàn công tác công an tỉnh Sơn La trong quá trình di chuyển từ thành phố Sơn La vào địa bàn huyện Sông Mã công tác đã kịp thời sơ cứu và hỗ trợ người bị nạn tới bệnh viện an toàn.
Theo đó, vào chiều ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 4G thuộc địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn, hai xe máy do anh Giàng Alo và Sồng A Bắc cùng chú tại xã Triềng Kheo, huyện Sơn Mai có chở theo ba cháu nhỏ di chuyển ngược chiều. Do không làm chủ được tốc độ nên đã xảy ra va chạm, hậu quả khiến hai chủ phương tiện đều bị thương ở chân. Đoàn công tác Công an tỉnh Sơn La đã kịp thời sơ cấp cứu ban đầu, liên lạc với người thân, hỗ trợ phương tiện đưa người bị nạn vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cấp cứu, đồng thời cử cán bộ hướng dẫn bảo vệ tài sản của nạn nhân, liên hệ công an địa bàn xử lý vụ việc theo quy định. Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội vừa bóc gỡ thành công đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy. Tại bến xe Văn La thuộc phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội, ban chuyên án đã tổ chức bắt quả tang.
trong tình huống hai xe máy va chạm khiến nhiều người bị nạn tới bệnh viện an toàn
trong tình huống hai xe máy va chạm khiến nhiều người bị nạn tới bệnh viện an toàn
Đối tượng cầm đầu được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh xác định là Đoàn Quốc Thái, trú quận 8 tp Hồ Chí Minh.
Trước đó, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh phát hiện Thái và đồng phạm là Trần Bá Lộc quê Quảng Ngãi giao bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ trên mạng xã hội, các loại súng airsoft dạng súng hơi dùng bắn ga, bắn đạn nhựa, kim loại gây sát thương lớn được nhóm này giao bán với giá hàng chục triệu đồng.
Nguồn hàng được Thái và Lộc lấy từ Thái Lan, Campuchia, sau đó mang về nhiều kho cất giấu. Được biết, Thái từng bị công an quận 11 xử phạt vi phạm hành chính về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã phối hợp với công an quận 6, quận 8, quận 12, Bình Tân và huyện Hóc Môn đồng loạt khám xét nhiều địa điểm của nhóm này.
Qua đó thu giữ 230 khẩu súng các loại, gần 5.000 viên đạn nhựa, kim loại, 23 bình ga, hai máy ép khoan đạn, 54 hộp tiếp đạn cùng nhiều vật chứng liên quan.
Công an huyện Grongbong, tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị đang xác minh làm rõ để xử lý một nhóm học sinh nữ đánh hội đồng bạn.
Theo mẹ của nạn nhân, vào ngày 28 tháng 2, con gái chị được một người bạn chở đi uống trà sữa.
Khi đến đầu cầu treo xã Hòa Lễ, huyện Grongbong thì bất ngờ bị một nhóm bạn do một em học sinh lớp 9A của trường trung học cơ sở Hòa Lễ cầm đầu xông ra đánh hội đồng.
Sau khi bị đánh, cháu bé đã giấu người nhà. Tuy nhiên do nhóm đánh có quay clip rồi tung lên mạng xã hội nên người mẹ đã biết.
Sau đó gia đình đã đưa cháu đến bệnh viện Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột điều trị với nhiều vết bầm tím trên người, đau vùng đầu, tinh thần hoảng loạn.
Nguyên nhân vụ việc trên là do mâu thuẫn thách thức đánh nhau trên mạng xã hội.
Công an huyện Cai Lệ vừa khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Thị Hồng Nhung khai nhận vào tháng 1 năm 2024, thông qua một người bạn, Nhung có cho anh Lưu Văn Hoàng Anh, cư trú xã Long Tiên, huyện Cai Lậy vay 50 triệu đồng.
Đến hẹn không thấy anh Hoàng Anh trả tiền, sau nhiều lần gọi điện thoại đòi tiền không được, Nhung đã gọi điện thoại cho các đối tượng đến nhà Hoàng Anh đòi tiền.
Khi đến nhà, các đối tượng đã dùng dao đe dọa uy hiếp vợ và con của Hoàng Anh, yêu cầu Hoàng Anh trả tiền, sau đó Nhung trả tiền công cho mỗi người là 300.000 đồng.
Liên quan đến vụ việc tụ tập đua xe trái phép ở chân cầu Sài Gòn thuộc phường 22 quận Bình Thạnh.
Vào ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh cho biết.
Đã kết luận điều tra vụ án, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 36 bị can về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 8 năm 2023, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố chủ trì phối hợp cùng Công an quận Bình Thạnh.
Triển khai các phương án chấn áp bắt quả tang hành vi gây dối của nhóm này. Đối tượng cầm đầu là Quách Tuấn Anh, chú quận 4.
Đối tượng này còn lôi kéo thêm Trần Đoàn Thế Hải tham gia.
Sau khi thông báo cho các thành viên chủ chốt, thông tin này được các thành viên khác đăng tải trên một nhóm kín của Facebook.
Với nội dung tập trung lúc 21 giờ ở chân cầu Sài Gòn để tổ chức đua xe. Các đối tượng đã nẹt pô, chạy một bánh và đua tốc độ.
Đúng lúc này, tổ công tác phòng chống đua xe đội cảnh sát giao thông Cát Lái, đội tuần tra dẫn đoàn của phòng cảnh sát giao thông.
Đã mật phục nhanh chóng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Thạnh tiến hành vây bắt nhóm đối tượng.
Qua đó tạm giữ 40 người, thu giữ 34 xe mô tô, đa số đã thay đổi kết cấu, độ chế.
Sau thời gian củng cố tài liệu chứng cứ vào ngày 29 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã kết luận.
Điều tra vụ án chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 36 bị can về tội gây dối trật tự công cộng.
Thưa quý vị, nhiều người đã mang thẻ căn cước công dân đi cầm cố tại các cửa hàng cầm đồ.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự, đặc biệt là trong trường hợp một số đối tượng có ý đồ xấu.
Đã sử dụng những giấy tờ này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, ghi nhận tại tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó, ngày 25 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với công an phường 9.
Kiểm tra phát hiện một tiệm cầm đồ trên địa bàn đã nhận cầm cố nhiều loại giấy tờ, trong đó có căn cước công dân.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã xử phạt vi phạm hành chính đối với một chủ tiệm cầm đồ trên địa bàn phường 9 thành phố Vĩnh Long.
Tổng số tiền 6 triệu 500 nghìn đồng với hành vi vi phạm thế chấp cầm đồ, nhận cầm cố giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Và lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ theo quy định của Bộ Công an.
Để việc thực thi công tác quản lý nhà nước về căn cước công dân như trong thời gian tới được tốt hơn.
Thì đơn vị sẽ tham mưu. Thứ nhất đó là việc triển khai và tổ chức thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến căn cước công dân.
Thứ hai là tổ chức tuyên truyền để người dân và các tổ chức nắm hiểu các quy định về quyền và nghĩa vụ trong việc quản lý và sử dụng thẻ căn cước công dân.
Cũng như các giấy tờ tùy thân.
Thứ ba đó chính là đơn vị sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng cũng như lực lượng công an cơ sở vừa hướng dẫn vừa kiểm tra.
Để người dân thực hiện tốt các quy định.
Thứ tư đó là trường hợp phát hiện các vi phạm thì căn cứ vào tính chất mức độ.
Đơn vị sẽ tham mưu tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc cầm cố căn cước công dân tiềm ẩn nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân rất lớn.
Các đối tượng sẽ lợi dụng để đánh cắp thông tin cá nhân từ chứng minh nhân dân, căn cước công dân để sử dụng vào mục đích xấu.
Như mở các tài khoản, sau đó thu thập các tài khoản để bán cho các tổ chức tội phạm để đánh bạc hoặc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối với những thông tin cá nhân khi mà kẻ xấu thu thập được thì họ có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để góp phần phòng ngừa vi phạm, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long đã thường xuyên kiểm tra kết hợp tuyên truyền.
Để người dân cũng như cơ sở kinh doanh hiểu và chấp hành nghiêm các quy định về quản lý sử dụng giấy chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân, quyền nghĩa vụ trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan. Thời gian tới, để thực thi pháp luật liên quan đến việc cầm cố, nhận cầm cố thẻ căn cước công dân, thì chúng tôi sẽ tham mưu ban giám đốc công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các cái quy định của pháp luật liên quan đến quản lý, sử dụng thẻ căn cước công dân, các hành vi nghiêm cấm liên quan đến việc sử dụng cái thẻ căn cước công dân như là thuê, cho thuê, mượn, cho mượn, cầm cố, nhận cầm cố thẻ căn cước công dân bằng nhiều cái hình thức khác nhau như là cái tuyên truyền thông qua cái phương tiện thông tin đại chúng.
Theo quy định, ngoài việc xử phạt vi phạm hành chính từ 4 triệu đến 6 triệu đồng đối với hành vi thế chấp cầm cố.
Nhận cầm cố giấy chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân thì cá nhân vi phạm còn bị áp dụng hình thức xử phạt bổ sung.
Và các biện pháp khắc phục hậu quả là tịch thu tăng vật phương tiện vi phạm hành chính.
Buộc nộp lại số lợi bất hợp pháp.
Có được nhờ thực hiện hành vi vi phạm hành chính đó.
Chính vì vậy, để đảm bảo quyền lợi của mình, mỗi người chúng ta cần tuyệt đối chấp hành nghiêm pháp luật.